Nhằm hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2018 với chủ đề Hạ Long kỳ quan, điểm đến thân thiện.
Lễ hội ẩm thực và văn hóa châu Á 2018 được tổ chức với mục đích tôn vinh nét tinh túy đa dạng về ẩm thực.
Cũng như những nét đặc trưng văn hóa của các nước trong khu vực châu Á, trong đó có Việt Nam.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra họp báo chính thức cho sự kiện này.
Dự kiến diễn ra từ ngày 20 tháng 4 đến ngày 24 tháng 4 tại Mon City Mỹ Đình, Hà Nội.
Và ngày 27 tháng 4 đến ngày 29 tháng 4 tại quảng trường 30 tháng 10 thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Lễ hội sẽ có sự tham gia của các đại sứ ẩm thực, du lịch, các đoàn văn hóa nghệ thuật của nước chủ nhà Việt Nam.
Và quốc gia khu vực châu Á, bao gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Lào, Campuchia.
Cùng với đó là sự góp mặt của các ca sĩ, nghệ sĩ, chuyên gia ẩm thực hàng đầu Việt Nam và quốc tế.
Mong muốn kiến tạo một lễ hội thực sự thu hút, hấp dẫn trong nội dung hoạt động.
xứng tầm lễ hội quốc tế.
Ban tổ chức lễ hội đã phối hợp xây dựng nhiều chương trình với những trải nghiệm ẩm thực hấp dẫn, thú vị dành cho du khách.
Lễ hội ẩm thực và văn hóa châu Á 2018 hứa hẹn là điểm nhấn đáng chú ý trong năm du lịch quốc gia 2019.
Tạo tiền đề quan trọng cho một lễ hội thường niên nhằm thu hút ngày càng đông khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Cũng như đáp ứng nhu cầu thưởng thức, vui chơi, giải trí lành mạnh cho các gia đình Việt trong dịp nghỉ lễ.